Thưa quý vị, phương án thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2025 với 4 môn thi đã nhận được sự ủng hộ của học sinh và cả giáo viên.
Tuy nhiên thì điều khiến cho nhiều học sinh và các bậc phụ huynh quan tâm lúc này là liệu sự thay đổi môn thi này sẽ khiến cho công tác tuyển sinh đại học năm 2025 có gì thay đổi.
Thực tế này thì cũng đang được các trường đại học lường trước và tính đến khi xây dựng để đưa ra phương án tuyển sinh phù hợp cho năm 2020.
Là khóa học sinh đầu tiên học chương trình giáo dục phổ thông mới 3 năm ở cấp 3 và cũng là khóa đầu tiên sẽ thực hiện phương án thi mới.
Tùng Chi cũng như nhiều học sinh khác vui mừng khi môn thi đã giảm.
Tuy nhiên, áp lực giảm đồng nghĩa với tổ hợp xét tuyển đại học cũng sẽ giảm theo, cơ hội vào đại học cũng sẽ hẹp hơn.
Thì con nghĩ là mình sẽ phải có thêm những cái sự đầu tư về công sức cũng như là tiền bạc dành cho những cái chứng chỉ riêng.
Và không thuộc những cái thi khối ngành bình thường. Khi giảm tải từ 6.
Môn xuống còn 4 môn thì cái lượng kiến thức và lượng môn thi của mình sẽ phải ôn ít hơn.
Nhưng khi đó thì những cái tổ hợp mình đã lựa chọn nó sẽ bị giảm đi ạ.
Đối với những cái kỳ thi bên ngoài, em sẽ thi như những kỳ thi đánh giá tư duy của Bách Khoa, đánh giá năng lực của các trường đại học như của Đại học Quốc gia.
Và các chứng chỉ IELTS hay là SAT.
Và đó là một cái bước đệm mà một cái phao, như kiểu một cái phao cứu sinh cho mình.
Một cái bước đệm cho mình để mình tiến.
Vào được các trường đại học.
Theo phương án thi tốt nghiệp mới, tổ hợp xét tuyển đại học sẽ giảm hơn một nửa từ 80 xuống còn 36.
Điều này sẽ có tác động tới tỷ lệ chỉ tiêu của phương thức này trong bức tranh tuyển sinh của nhiều trường.
Với cái số lượng là 4 môn thi như vậy thì chắc chắn sẽ có những cái tổ hợp sẽ không còn nhiều thí sinh đăng ký thi nữa.
Ví dụ như là hai cái tổ hợp truyền thống của Bách Khoa xét tuyển là tổ hợp A00 gồm 3 môn là toán, lý, hóa.
Và tổ hợp A01 gồm 3 môn là toán, lý, Anh.
Thì chắc chắn cũng sẽ có nhiều thí sinh không đăng ký thi ba tổ hợp này.
Hiện nay vẫn còn hơn 50% các trường đại học xét chỉ tiêu từ điểm tốt nghiệp.
Tuy nhiên, với việc giảm môn thi tốt nghiệp còn 4 môn, chắc chắn sẽ tác động rõ nét hơn tới phương thức tuyển sinh đại học trong năm 2025.
Phương án mới thì có 36 cái tổ hợp.
Nó rất nhiều để các trường có thể lựa chọn.
Trên cái kết quả thi tốt nghiệp.
Cái thứ hai nữa là các trường đại học cũng theo cái tự chủ, có quyền có cái phương thức tuyển sinh của mình.
Còn đương nhiên là Bộ Giáo dục Đào tạo sẽ chỉ đạo Vụ Giáo dục Đại học hướng dẫn các trường có những phương thức cụ thể.
Giảm tổ hợp sẽ làm lành mạnh hóa hơn quá trình xét tuyển trước thực trạng nở rộ như hiện nay.
Xong để học sinh và các trường có thể chủ động ứng phó kịp thời với những phát sinh trong quá trình đổi mới. Giống nhau nhỉ?
Thì Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng cần sớm công bố những thông tin.
Dữ liệu có liên quan.